Hai cơn lũ đi qua, nước đã rút mang theo đó là hàng nghìn mét khối đất đá ở nhiều tuyến đường liên thôn, liên xã, liên huyện của huyện vùng núi Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Và làm dày thêm nỗi lo mất đất sản xuất, mất nhà bởi những hàm ếch khổng lồ dọc bờ sông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dọc bờ sông Ngàn Sâu, đất lở ăn vào tận đất sản xuất, sát nhà dân và đến cả các mố cầu, uy hiếp cuộc sống sản xuất sinh hoạt của các hộ dân.
Các hàng cây ven sông trước được coi là kè bảo vệ hiên ngang thì nay ngả nghiêng đổ rạp.
Cây cầu treo Hà Linh bắt qua sông Ngàn Sâu giúp cho người dân vùng thượng huyện rút ngắn khoảng cách để đi xuống vùng hạ huyện vốn xuống cấp.
Thì nay với tình trạng đất lở đến sát gần mố cầu khiến mỗi lần đi qua là mỗi lần nơm nớp lo sợ.
Cũng dọc theo bờ sông này, tình trạng sạt lở còn nghiêm trọng hơn khi ảnh hưởng đến không ít các hộ dân của các xóm 5, 6, 7 của xã Hà Linh. Chứ mà ở đấy cũng nhiều nhà, 5 đến 6 nhà đó cũng bị như em đấy. Vừa làm vừa hại là đất lở đấy, sập thìa lên trơn, nhiều khi cũng đau tổ của tay cũng hại lở xuống sông.
tình trạng sát lở còn nghiêm trọng hơn khi ảnh hưởng đến không ít các hộ dân của các xóm năm sáu bảy của xã hà linh
Cây cối ngả rạp.
Tinh thần rồi là ảnh hưởng đến cái mưu sinh, sinh kế của người dân rất là lớn. Tình hình sạt lở hai bên bờ sông Ngàn Sâu ở Hương Khê diễn ra ngày càng khốc liệt, năm sau nghiêm trọng hơn năm trước, uy hiếp cuộc sống của hàng ngàn hộ dân.
Riêng trận lũ kép vừa qua, toàn huyện có đến 19 điểm sạt lở với tổng chiều dài trên.
riêng trận lũ kép vừa qua toàn huyện có đến mười chín điểm sát lở với tổng chiều dài trên hai mươi
Để đảm bảo an toàn cho người dân, các địa phương đã thông báo khẩn cấp các đoạn đất lở, tổ chức rào chắn các đoạn sạt lở, đặt biển cảnh báo nguy hiểm.
Để xây dựng các cái kè sạt lở bờ sông thì đòi hỏi nguồn kinh phí nó rất là lớn.
Vì trong những thời gian qua thì chúng tôi có là tập trung để xây dựng các cái lập cái dự án đầu tư xây dựng kè như ở Hương Trạch cũng một phần, Lộc Yên một phần.
Nhưng Hương Đô thì chưa làm được.
Nhưng mà cái dự toán, cái kinh phí xây dựng kè đòi hỏi nguồn kinh phí rất lớn.
Do đó cũng mong muốn rằng là sự quan tâm giúp đỡ của các bộ ngành trung ương để gọi từ nguồn kinh phí để hỗ trợ giúp dân, để là giúp huyện để là xây dựng cái kè.
Mỗi mùa mưa lũ đi qua, tình trạng sạt lở diễn ra ngày càng trầm trọng.
Nỗi lo của bà con trong và sau lũ lại tăng gấp bội.
Người dân Hương Khê cần lắm sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng với những giải pháp mang tính bền vững lâu dài.